Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 435.132 ca nhiễm, tổng số ca được điều trị khỏi là 219.802 ca.
Đã có 8 trong số 62 tỉnh thành phố qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bao gồm Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang và Con Tum.
Khi được yêu cầu đi cách ly y tế, một đối tượng đã không chấp hành mà còn có nhiều lời nói hành động.
Chống lại lực lượng làm nhiệm vụ, gây cản trở để trốn tránh việc đi cách ly.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa tiến hành khởi tố đối với Hoàng Thị Hồng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 23 tháng 8, trên địa bàn xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu ghi nhận một trường hợp dương tính với COVID-19.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch xã Diễn Kỷ đã yêu cầu tổ truy vết tiến hành cách ly y tế đối với vợ chồng Hoàng Thị Hồng. 2 tiếng đồng hồ rồi.
Quá trình vận động chỉ có người chồng là chấp hành đi cách ly, còn Hồng không chấp hành và có nhiều lời nói hành động.
Chống lại lực lượng làm nhiệm vụ, gây cản trở để trốn tránh việc đi cách ly.
Tuy nhiên, tổ công tác đã sử dụng biện pháp cưỡng chế, khống chế thành công và đưa Hoàng Thị Hồng vào địa điểm cách ly y tế trên địa bàn.
Vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người, bị can Nguyễn Trí Tâm sinh năm 1982, trú tại phường 1 thành phố Cà Mau.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau tiến hành khởi tố.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can Nguyễn Trí Tâm về hành vi.
Vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh, làm phát sinh chi phí phòng chống dịch bệnh trên 100 triệu đồng.
Trong thời gian thực hiện phòng chống dịch COVID-19, Nguyễn Trí Tâm, giám đốc công ty Thành Tâm.
Đã thực hiện hoạt động kinh doanh khi chưa được phép của cơ quan có thẩm quyền.
Vi phạm quy định về hoạt động kinh doanh trong phòng chống dịch covid mười chín.
Gây hậu quả làm lây nhiễm bệnh COVID-19 cho người khác và phát sinh lớn chi phí phòng chống dịch bệnh.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng vừa tạm giữ đối với đối tượng Nguyễn Văn Công.
Sinh năm 1976, trú tại phường 1 thị xã Ngã Năm về hành vi đầu độc người thân bằng thuốc trừ sâu.
Do mâu thuẫn với cha mẹ vợ từ trước, vào khoảng 20 h ngày 27 tháng 8, đối tượng Công về nhà của mình.
Lấy chai thuốc trừ sâu chiết vào trong chai nước lọc và mang sang nhà cha mẹ vợ.
Rồi đối tượng lấy nước pha vào thuốc trừ sâu và đổ vào 8 lu nước của gia đình cha mẹ vợ.
Đến sáng ngày 28 tháng 8 thì bị mẹ vợ phát hiện và sau đó đối tượng Nguyễn Văn Công.
Đã đến cơ quan công an để tự thú về hành vi của mình.
Công an thành phố Nam Định phối hợp cùng công an thành phố Thái Bình vừa bắt giữ 7 thanh thiếu niên có độ tuổi.
Từ 15 đến 18 đều trú tại thành phố Thái Bình để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Mỗi lần sang thành phố Nam Định cướp tài sản thì các đối tượng chuẩn bị một con dao và sử dụng phương tiện.
Di chuyển là hai xe máy không lắp biển kiểm soát để tránh bị nhận diện tố giác.
Tình hình thành phố Nam Định đang thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, vắng người qua lại.
Bọn chúng đã lượn lờ trên các tuyến phố tìm những phụ nữ, thiếu nữ trẻ đi một mình vào lúc đêm khuya.
Để chặn xe, dùng dao đe dọa nạn nhân phải đưa tài sản.
Tại cơ quan công an, 7 đối tượng khai nhận trong khoảng thời gian từ đầu tháng 5 năm hai nghìn.
Đến ngày 10 tháng 8 năm 2021 đã thực hiện 5 vụ cướp tài sản, trong đó có 3 vụ tại địa bàn tỉnh Nam Định.
Một vụ tại thành phố Thái Bình và một vụ tại thành phố Hải Phòng.
Vừa theo dõi tin nhanh 20 giờ của chúng tôi, mời quý vị tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên INTV.